Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay mùng 1 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay thì có 4.423 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến nay là 6 203 866 liều.
Trong đó thì tiêm mũi 1 là 5.583.255 liều, tiêm mũi 2 là 620.611 liều.
Bộ Y tế cũng cho biết tính đến 6 giờ đến 8 giờ 18 giờ 30 phút ngày hôm nay thì có thêm 4.246 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 8.620 ca.